Thưa quý vị và các bạn, với mong muốn mở rộng cơ hội việc làm cho người khuyết tật.
Đồng thời hướng tới một mô hình mới có thể giúp người khuyết tật ổn định sinh kế.
Ngay tại huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội, mô hình trồng nấm sạch đã được ra đời.
Bước đầu tạo ra công ăn việc làm, giúp người khuyết tật nâng cao chất lượng cuộc sống.
Bên cạnh đó, thì việc trồng nấm sạch đã giúp những người đồng cảnh yêu thích làm nông nghiệp lại gần nhau hơn.
Trước khi tham gia vào mô hình sản xuất nấm sạch sò trắng này.
Chị Hoàng Thị Liên ở xã Đức Hòa, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Từng là một kế toán viên của hợp tác xã thủ công mỹ nghệ Trái Tim Hồng.
Khi hợp tác xã có ý tưởng mở ra mô hình trồng nấm sạch.
Chị Liên đã đăng ký tham gia và tận dụng không gian, cơ sở vật chất có sẵn của gia đình để trồng nấm.
Ngay từ khi bắt đầu, chị đã trồng tới 5.000 bịch để thử nghiệm.
Do chưa có nhiều kinh nghiệm nên chị và các đồng nghiệp cũng không thể ngờ.
Với 5.000 bịch nấm, có những hôm, tổ trồng nấm của chị có thể thu hoạch tới 120 đến 130 kg nấm thành phẩm chỉ trong một ngày.
Vui mừng về thành quả đạt được, nhưng tổ trồng nấm của chị lại phải đau đáu với bài toán tìm đầu ra cho sản phẩm.
Bởi với sản phẩm tươi như nấm sạch, sản phẩm rất dễ bị hư hỏng, dập nát chỉ sau một ngày.
Sau những lần như vậy, chị Liên và các bạn lại đúc rút kinh nghiệm và điều chỉnh lại quy trình, kế hoạch sản xuất cho phù hợp.
Đến nay, mô hình trồng nấm sò trắng sạch của chị và các tổ viên bước đầu đã mang lại hiệu quả cao cho hợp tác xã.
Bước đầu thì tôi thấy thời gian làm thì nó vẫn rất là khó khăn.
Mới bước vào đầu thì tôi chưa có được nhiều kinh nghiệm.
Lúc đầu thì là tôi cũng hơi mạo hiểm, trồng hơn 5.000 bịch, thì là xong đi bán rất là vất luôn.
Để có kết quả đến ngày hôm nay thì phải trải qua một quá trình gian nan rất là vất vả.
Bình thường các hôm lấm mà được ít thì không sao, hôm nhiều thì là tạ 2, tạ 3 là phải phân nhau đi để bán.
Bán thì bán buôn không hết, người ta lấy không hết, nhiều quá người ta lấy không hết thì mình phải đi bán lẻ, bán lẻ trời mưa cũng phải đi.
Vì cái nấm này mà nếu mà trong ngày mà không bán được thì bởi vì nấm không có chất bảo quản, trong ngày.
Mà không bán được thì hôm sau chỉ có bỏ đi thôi, không ăn được.
Làm hái nấm như thế này thì mình chỉ hái là ngày hai lần.
Buổi sáng thì là có đơn nào đặt hàng từ tối hôm trước rồi.
Thì là sáng hôm sau là mình dậy sớm mình hái, hái xong là mình sẽ chờ cho người ta đến lấy.
Chỗ nào đặt ship bao nhiêu cân thì mình sẽ phải mang đến.
Cứ thế, bất kể ngày nắng hay mưa, bất kể dạng khuyết tật nào.
Các tổ viên lại phân công, chia nhau tham gia sản xuất, thu hoạch rồi đi giao nấm.
Vất vả là vậy.
Thế nhưng, đây lại là công việc mang lại những niềm vui không thể diễn tả bằng lời.
Đối với cộng đồng người khuyết tật nơi đây.
Thậm chí với họ, những công việc này còn nhẹ nhàng và thoải mái hơn rất nhiều.
Những công việc họ đã từng làm trước kia.
Những người cũng khuyết tật vận động như mình thì họ cảm thấy công việc rất là phù hợp với họ.
Cảm thấy là khi cái sản phẩm nấm này nó ra thì mình nhìn vào nấm, cái thành quả nó đạt được.
Thì mình cảm thấy rất là phấn khởi.
Công việc nó nhẹ nhàng, nó phù hợp với những bạn khuyết tật vận động như mình.
Cũng là nhờ đến hợp tác xã Trái Tim Hồng thì mở ra một cái hợp tác xã.
Đến đây làm là sướng khởi lời ra là đi ra ngoài là kiểu như là cũng bạn bè nhìn nhận đến những người là khuyết tật chúng tôi.
Thì chúng tôi thì cũng bảo là thôi thì quyết tâm là đến đây làm để mới hợp tác xã.
Đúng là làm là sướng lắm, hợp tác xã là vui sướng.
Lúc mà tôi chưa đi vào đây làm.
Thì toàn đi chợ, các chợ bán các rau cỏ đồ.
Vào đây làm thì mình thấy cái công việc này cũng nhẹ nhàng và không có vất vả.
Mấy cái chỗ khác mình đi làm thì mình làm công nhân theo công ty thì nó nhiều những cái chế độ.
Còn mình làm ở đây thì tuy rằng chế độ đó nó không có nhưng mà nó vẫn nhẹ hơn mình làm công ty nhiều.
Nó xứng với cái tầm tuổi của những mấy người khuyết tật.
Mình đi lại nó dễ dễ hơn thì mình làm những cái công việc đó mình thấy trong người của mình nó thoải mái hơn.
Xác định thành công nào cũng phải trải qua nhiều thất bại.
Khởi nghiệp là quá trình khó khăn, đòi hỏi phải có nhiều kinh nghiệm, kiến thức và chịu khó.
Nên các thành viên hợp tác xã thủ công mỹ nghệ Trái Tim Hồng luôn nỗ lực không ngừng tìm kiếm, học hỏi để đạt được hiệu quả cao nhất từ mô hình.
Các thành viên trong hợp tác xã thường xuyên gặp gỡ, trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm của từng giai đoạn trong quá trình trồng nấm.
Từ các giai đoạn chính như giai đoạn làm phôi, giai đoạn chăm sóc, thu hoạch.
Cần phải chú ý tỷ lệ trong đóng ủ và độ ẩm đống ủ, đến các kinh nghiệm trong quá trình hấp, quá trình chăm sóc.
Các cách chọn giống sạch an toàn, có nguồn gốc rõ ràng.
Nấm sò là một loại thực phẩm giàu dinh dưỡng, chi phí đầu tư ít nhưng mang lại giá trị kinh tế cao.
Chính vì vậy mà không chỉ dừng lại ở số lượng nấm đang trồng, hợp tác xã còn có kế hoạch mở rộng mô hình.
Đưa các sản phẩm nấm sò trắng tới hệ thống các siêu thị, cửa hàng trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Trồng nấm thì nó là một cái nguồn thức ăn sạch, đem đến sức khỏe cho người dân, người tiêu dùng.
Hai nữa là công việc nó cũng nhẹ nhàng cho chị em, anh chị em lao động là người khuyết tật.
Và một cái vấn đề nữa là chúng tôi cũng đã có được những cái đầu ra.
Đối với lại hợp tác xã thì mô hình này cứ mỗi thêm một mô hình thì lại thêm một cái ý nghĩa rất là lớn.
Bởi vì là thứ nhất là mình tạo thêm được công ăn việc làm cho nhiều người khuyết tật hơn.
Và tùy theo cái sức khỏe cũng như cái dạng tật của anh chị em để có thể là làm những công việc nó phù hợp.
Hiện tại bây giờ thì hợp tác xã đang làm thủ tục an toàn thực phẩm.
Và khi làm xong giấy phép an toàn thực phẩm rồi thì hợp tác xã thủ công mỹ nghệ Trái Tim Hồng.
Cũng rất mong muốn là được đưa sản phẩm của hợp tác xã vào siêu thị hay là các cơ quan xí nghiệp.
Trên địa bàn huyện Sóc Sơn cũng như là toàn thành phố Hà Nội.
Nếu như hợp tác xã Trái Tim Hồng lựa chọn nấm sò trắng làm mô hình cho các hội viên người khuyết tật của mình.
Thì tại Hợp tác xã Nông nghiệp và Đầu tư Phát triển Sức Sống Xanh.
Các hội viên là người chấn thương cột sống và khuyết tật vận động lại chọn nấm sò nâu làm mô hình phát triển cho mình.
Khác với nấm sò trắng, nấm sò nâu đạt tiêu chuẩn organic có giá thành cao hơn và quy trình trồng khó khăn hơn.
Đòi hỏi các yêu cầu kỹ thuật cao hơn.
Bên cạnh đó, nguồn vốn để đầu tư cho mô hình này cũng đòi hỏi cộng đồng người khuyết tật ở đây có sự đầu tư nhiều hơn.
Chính vì vậy, để giải quyết vấn đề về vốn, cũng như nhằm nâng cao trách nhiệm của người lao động trong hợp tác xã lên cao hơn.
Đơn vị này đã lựa chọn cách cổ phần hóa hợp tác xã.
Nghĩa là chính các hội viên người khuyết tật cùng nhau góp vốn để đầu tư sản xuất.
Theo đó, người có vốn góp vốn, người có công sẽ đóng góp công sức của mình để tham gia vào quá trình sản xuất của mô hình này.
Nhờ đó mà mô hình đã thu hút được sự tham gia đông đảo của cộng đồng người khuyết tật nơi đây.
Với cái nấm sò nâu đạt tiêu chuẩn organic này này thì chúng ta phải tuân thủ đúng, tức là gì?
Bắt đầu từ cái lúc đóng phôi cho đến lúc thu hoạch thì tất cả những cái quy trình trồng là phải đạt chuẩn sạch.
Ví dụ như là phôi sạch, nước tưới sạch và không dùng bất cứ một loại thuốc diệt ruồi hoặc diệt ong, diệt sâu bọ nào bằng hóa học.
Quy trình trồng nấm này sẽ đưa lại công ăn việc làm trực tiếp cho người chấn thương cột sống.
Có thể làm ở trên cái dây chuyền trồng nấm này, ví dụ như đóng gói.
Ví dụ như là kiểm tra phôi, hái nấm, tưới nấm.
Còn có các bạn khuyết tật nhẹ hơn thì có thể là shipper, có thể là làm thị trường.
Còn đối với các ở cái hệ thống bán hàng online của Hợp tác xã Sức Sống Xanh.
Thì các bạn có thể phân phối và tự tin để mà phân phối trên thị trường cái sản phẩm sạch của mình.
Mà không phải suy nghĩ là cái đằng sau cái sản phẩm mình bán thì sẽ có như thế nào.
Không chỉ có được những sản phẩm đạt chất lượng cao, đảm bảo.
Ra cung cấp cho thị trường, mô hình trồng nấm sò nâu organic của hợp tác xã Sức Sống Xanh.
Còn đảm bảo được công ăn việc làm cho hơn 50 hội viên.
Từ những người tham gia trực tiếp vào dây chuyền sản xuất.
Tới các bộ phận bán hàng online và các bộ phận khác.
Mô hình trồng nấm này cũng trở thành một mô hình được nhiều hợp tác xã bạn.
Và các tỉnh thành về tham quan học tập.
Tôi thấy cái mô hình trồng nấm sạch rất phù hợp với các bạn khuyết tật.
Và nó là một trong những cái mô hình rất hay.
Phù hợp để người khuyết tật.
Có thể tiến tới và làm bền vững lâu dài.
Nên là ngày hôm nay thì tôi đến đây để học tập kinh nghiệm.
Cũng như là muốn làm đối tác với hợp tác xã Sức Sống Xanh.
Các cái mô hình này thì nó sẽ đem lại cho người khuyết tật.
Cái giá trị về mặt tinh thần cũng như là cái giá trị về kinh tế.
Để người khuyết tật tự khẳng định mình.
Để các bạn ấy có thể hòa nhập cộng đồng tốt hơn.
Tôi đến đây thì cũng được 2 tuần nay rồi.
Vì mình muốn mang cái kỹ thuật này, trồng nấm này về Thanh Hóa mình.
Để mình phát triển cái mô hình này.
Tạo điều kiện để cho anh em ngồi như xe lăn như chúng tôi này.
Là có công ăn việc làm.
Nó có thu nhập. Cái mô hình trồng nấm sạch này.
Thì mình làm nó bảo đảm an toàn chất lượng.
Và từ cái khâu sản xuất cho đến cái khi mà thu hoạch ấy.
Là nó bảo đảm vệ sinh.
Toàn thực phẩm và nó có ích rất là.
Cho cái sức khỏe của cái người bệnh, người khuyết tật như này.
Và những cái người khỏe bình thường thì lại càng tốt hơn nữa.
Tất cả những các bạn khuyết tật hoặc là các bạn bình thường cũng thế.
Muốn trở thành những cái nơi sản xuất nấm sò nâu này.
Thì cần phải là mình phải đủ điều kiện về cái an toàn thực phẩm.
Đủ điều kiện về nhà cửa này, đủ điều kiện về cái sạch của nước này.
Đủ điều kiện về kỹ thuật để.
Đảm bảo cho cái nấm sò nâu là nấm sạch thì mới sản xuất được cái nấm này.
Để cung cấp cho các cộng tác viên ở khắp nơi.
Khi mà họ chưa nắm được cái quy trình trồng nấm sạch.
Thì là mình có thể bán phôi nấm cho các bạn ở khắp cả nước.
Nhân rộng cái phôi nấm sạch này ra.
Cung cấp nguồn thực phẩm sạch cho chính bản thân.
Cho gia đình và cộng đồng, xã hội.
Đồng thời cải thiện đời sống kinh tế.
Và tận dụng được thời gian nhàn rỗi để phát triển kinh tế.
Tăng thu nhập.
Là những mong muốn mà cộng đồng người khuyết tật đang hướng tới.
Và mô hình trồng nấm sạch đang được các hợp tác xã triển khai thực hiện.
Đã bước đầu cho thấy hiệu quả.
Khẳng định là mô hình phù hợp với cộng đồng người khuyết tật ở nhiều địa phương.
Góp phần tăng thêm thu nhập ổn định.
Nâng cao chất lượng cuộc sống cho những người khuyết tật và gia đình.
Quý vị và các bạn thân mến.
Nấm là một loại rau sạch tạo nên hương vị cho một món ăn ngon.
Và được dùng phổ biến trong đời sống thường ngày.
Tuy nhiên, thông thường nấm được bán trên thị trường với giá thành thì không hề rẻ.
Và thường bị trộn lẫn với những loại nấm giả, nấm kém chất lượng.
Vì vậy, nếu cảm thấy không yên tâm vì không biết một địa chỉ mua nấm nào uy tín.
Thì đừng đi đâu hết. Bạn hãy tự tay trồng nấm sạch.
Bằng chính những dụng cụ đơn giản và dễ tìm ngay tại ngôi nhà của chính mình.
Để trồng nấm từ chai nhựa.
Và bã cà phê, bạn hãy chuẩn bị.
Ít rễ nấm.
Một chai nhựa đựng nước 5 lít.
một lọ cồn bảy mươi chín mươi
Ít bã cà phê.
Vài mảnh bìa cắt tông bỏ đi.
Và một chiếc túi ni lông.
Đối với chai nhựa 5 lít để trồng nấm.
Bạn cần cắt phía đầu chai bỏ đi.
Và dùng cồn 70 đến 90% để khử trùng những hợp chất có hại trong chai.
Lưu ý là bạn cần đục những lỗ nhỏ dưới đáy chai để thoát nước.
Chống ngập úng cho nấm.
Hãy sử dụng những tấm bia.
Tờ giấy bỏ đi, nhúng nước ẩm và đặt vào trong chai.
Lần lượt xếp.
Cứ một lớp giấy, bạn lại xếp một lớp rễ của nấm.
Vào một lớp bã cà phê.
Xếp đến khi nào gần đầy chai thì thôi.
Sau khi xếp xong.
Bạn dùng túi ni lông để trùm kín chai nấm lại.
Nhưng vẫn giữ được độ ẩm dưới đáy chai.
Đặt chai nấm vào trong bóng tối khoảng 2 tuần.
Cứ 2 đến 3 ngày kiểm tra một lần.
Để chắc chắn không bị khô.
Phun nước đều vào túi hoặc chai nếu cần thiết.
Trong khoảng 4 ngày.
Sợi nấm, nấm rễ sẽ bắt đầu phát triển.
Và những ngày sau đó.
Nấm bắt đầu mọc cao hơn.
Khi nấm mọc ở một độ cao vừa đủ.
Bạn có thể ngắt nấm để dùng.
Thông thường từ 5 đến 10 ngày.
Bạn có thể hái nấm để sử dụng.
Sau khi hái xong, bạn cần đặt chai nấm.
Vào chỗ tối để nấm tiếp tục mọc lên.
Nấm sẽ tiếp tục mọc và cho bạn.
Thu hoạch khoảng 3 đến 5 lần nữa.
Ngoài cách trồng nấm bằng chai nhựa và bã cà phê.
Bạn cũng có thể trùng nấm.
Bằng vỏ bào cưa hay mua hộp giấy.
Trồng nấm sò có bán sẵn trên thị trường.
nếu không có nhiều thời gian để chuẩn bị dụng cụ trồng nấm.